Trường Trung học phổ thông Huỳnh Thúc Kháng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm ngày thành lập.
Dự buổi lễ có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Trải qua 100 năm xây dựng và trưởng thành, trường Trung học phổ thông Huỳnh Thúc Kháng luôn dẫn đầu khối.
Các trường trung học phổ thông không chuyên của tỉnh Nghệ An.
Hàng năm có trên 90% học sinh xếp loại học lực khá và giỏi.
Trường luôn đứng trong tốp đầu các trường trung học phổ thông có kết quả thi học sinh giỏi cao nhất toàn tỉnh.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương độc lập hạng nhì cho nhà trường.
Và tặng 20 suất học bổng cho 20 học sinh của trường có hoàn cảnh khó khăn đã nỗ lực vươn lên trong học tập.
Đồng chí Phan Đình Trạc, cựu học sinh của nhà trường, đã trao tặng cho trường một phòng học thông minh trị giá.